Tưởng mình vào nhầm phòng. Nhưng nhìn đi nhìn lại, Nghiêm thấy đó đúng lại là tổ ấm của vợ chồng mình. Cơn giận ngùn ngụt đến đỉnh đầu.
Khi Nghiêm giận ra kẻ tăng tiệu với vợ mình.
Chính là người đồng nghiệp làm cùng công ty giày da với vợ chồng Nghiêm trước đó.
Nghiêm túm lấy tóc Dũng lôi ra ngoài.
Không thể nuốt trôi nỗi nhục bị cắm sừng.
Nghiêm túm tóc Dũng, kéo đầu anh này đập vào tường thêm vài cái nữa.
Đúng lúc đó thì điện thoại của Dũng có cuộc gọi đến.
Ngó thấy màn hình điện thoại là ảnh con trai mình.
Nghĩ rằng chẳng lẽ nó là bố của con trai mình.
Cuộc đời Nguyễn Thị Lượng sinh năm 1976 ở Thủy Nguyên, Hải Phòng.
Là những chuỗi ngày không may mắn.
Sinh ra trong một gia đình nghèo, 19 tuổi.
Lượng lấy chồng.
Mấy năm sau thì người chồng lại không may qua đời.
Cuộc sống mẹ góa con côi tránh xa khỏi những phút yếu lòng.
Không lâu sau ngày chồng mất.
Lượng nảy sinh tình cảm với Phạm Văn Trung.
Vốn là hàng xóm.
Với gia đình Lượng.
Chuyện ăn vụng của Lượng và Trung nhanh chóng đến tai Nguyễn Thị Bích.
Chị này đã nhiều lần ngọt nhạt khuyên nhủ đôi tình nhân.
Nên trở lại với bổn phận của mình.
Nhưng như ong say mật.
Bướm mê hoa.
Trung và Lường vẫn lao vào nhau.
Bất chấp phải trái.
Đúng sai.
Bất chấp sự khổ đau đến tuyệt vọng của Bích.
Quá mù ra mưa.
Một đêm cuối tháng 12 năm 2010.
biết chồng hẹn mùa đêm
Người tình đi chơi.
Nguyễn Thị Bích đã lén đi theo.
Giữa lúc Trung và Lượng đang say sưa trong men tình.
Thì Bích xuất hiện cùng với nửa lít xăng.
Trong tích tắc.
Bích ném túi xăng về phía Lượng rồi bật lửa.
Xăng gặp lửa.
Đã biến Nguyễn Thị Lượng thành một ngọn đuốc sống.

Và tạo dựng được một mái ấm không ít người mơ ước.
Con cái đủ trai đủ gái.
Nhưng suốt thời gian làm vợ.
Thúy nảy sinh nhiều mối quan hệ bất chính.
Với các bạn làm ăn.
Để giữ gìn gia đình cho các con.
Chồng Thúy đã nhiều lần bỏ qua cho vợ.
Đến khi chồng đột ngột qua đời.
Thúy phát sinh quan hệ tình cảm với anh Đàm Quang Chính.
cũng là bản thân làm ăn của thúy
Làm ăn của chồng mình.
Khi phát hiện ra mối quan hệ bất chính của chồng với Thúy.
Nguyễn Thị Toàn đã ra sức căn ngăn chồng.
Để kéo chồng trở về.
Chị Toàn đã không để cho chồng ngủ một mình.
Tại Lán Trâu như trước đây nữa.
Bị ngăn cản.
Thúy đã ôm hẳn với vợ của người tình.
đến trưa ngày hai mươi tám tháng năm năm hai nghìn mười ba
Sau khi nói chuyện qua điện thoại với anh Chính.
Thúy biết được chị Toàn đang ở ngoài lán.
Chăn trâu một mình.
Ả đã lấy hai gói thuốc bà chó.
Và lén bỏ vào ấm nước uống của vợ chồng chị.
để trong lán

vào thế gian kể bây giờ
để thật sự vẽ thành chương trình này chúng ta sẽ xem nó như thế nào

Kết quả chị Toàn trúng độc chết sau khi uống nước.
Cuộc tình vùng trộm giữa Hoàng Văn Dũng và Võ Thị Minh khiến anh phải chết thảm dưới tay chồng của người tình.
Còn kẻ gây ra cái chết cho Dũng cũng phải chịu 13 năm tù về tội giết người.
Bốn năm trôi qua, những vết thương do bỏng xăng trên người Nguyễn Thị Lượng vẫn không thể thuyên giảm.
Theo kết luận của viện bỏng, Lượng bị bỏng tới 76%.
Mối tình sai trái với người đàn ông láng giềng đã để lại những vết thương cả về thể xác lẫn tinh thần.
Mà Lượng sẽ phải gánh chịu đến hết đời.
Làm ăn khỏe mạnh, đang gọi là cuộc sống gia đình là một mình.
Mình là tự làm nuôi con nuôi cái lọ kia hết.
Mình đùng một cái thì mình cảm thấy mình ân hận lắm.
Những ngày này, Ngô Thị Thúy đang bị giam giữ tại trại giam công an thành phố Hà Nội.
Với hành vi mất hết nhân tính, Thúy sẽ phải chịu bản án nghiêm khắc của luật pháp.
Rất ân hận, nhưng mà mọi việc đã rồi, muộn mất rồi, ân hận thì muộn mất rồi.
Người mất mạng, kẻ ngồi tù, người tàn phế, đó là số phận chung của những người mang phận thứ ba.
Ấy vậy mà có không ít những kẻ vẫn liều mình lao vào những cuộc tình bất chính.
Bất chấp những hậu quả có thể đến với chính mình.
Hơn một năm trước, dư luận cả nước bị một phen dậy sóng bởi vụ án thiêu sống chồng.
Do Trần Thúy Liễu ở Long An thực hiện.
Vụ án mạng thu hút sự chú ý đặc biệt của dư luận.
Không chỉ bởi nạn nhân là nhà báo Hoàng Hùng.
Mà còn bởi sự xuất hiện của ông Nguyễn Văn Tâm.
Nguyên đội trưởng đội quản lý thị trường số 5.
Tri cục Quản lý Thị trường Long An.
Người được xác định là nhân tình bí ẩn.
Xen vào mối quan hệ vợ chồng của bà Liễu.
Trải qua nhiều phiên xét xử.
Bị cáo Liễu đã phải nhận bức án trung thân.
Cho tội giết chồng.
Còn ông Nguyễn Văn Tâm.
Dù phủ nhận liên quan đến hành động giết chồng của người tình.
Thì cũng không tránh khỏi thân bại danh liệt.
Điển hình cho sự ngu muội vì.

tuổi, ở Nông Cống, Thanh Hóa.
Có học thức nhưng Hùng lại không vượt qua được lưới tình.
Mà đối tượng Bích Ngọc.
Vợ của người anh kết nghĩa với Hùng Giang ra.
Để rồi khi sư vụ vỡ lở.
Thì huynh đệ cũng tương tàn.
Người mất mạng.
Kẻ ngồi tù.
Nối dài danh sách những kẻ mất nết lý trí.
Vì tình còn phải kể đến.
Phạm Thị Kim Ngân ở Lạng Sơn.
Thay vì trút giận lên người đàn ông.
Đã lừa dối mình.
Thì chị ta lại ôm hận với vợ của người tình.
Và dắp tâm đòn ghen ngược bằng acid.
Kết quả là Ngân đang phải.
Chôn vùi phần đời còn lại của mình.
Trong những bức tường giam.

Nhu cầu yêu thương.
Tìm đến những cái điều vui vẻ.
Nó là cái nhu cầu chính đáng.
Khi người ta không tìm được.
Trong cái gia đình của mình.
Thì nó có xu hướng là.
Đi tìm bù đắp ở bên ngoài.
Đấy là cái lý do mà đầu tiên đẩy cho những cái người.
Mà tìm đến.
Với cái chuyện ngoại tình.
Một cái lý do thứ hai nữa đó.
Chính là cái cơ hội.
Mà những cái người.
Một ngày chúng ta tiếp xúc với hàng.
Cơ hội tiếp xúc rất là đông.
Rất là nhiều.
Và càng tiếp xúc nhiều.
Thì cái sự va chạm.
Thì cái cơ hội nó cũng lớn.
Rồi dư luận xã hội.
Có vẻ cũng lại nhạt.
Đi về cái vấn đề ngoại tình.
Ví dụ trước đây một người mà.
Phạm tội ngoại tình.
Thì cơ quan đoàn thể.
Đã vào cuộc này.
Thậm chí có những kiểm điểm rất gay gắt này.
Thế rồi dư luận xã hội thì cũng.
Rất là nặng nề.
Thì thành ra.
Cái gì nó có hai mặt.
Cái đó thì cũng hơi quá đáng.
Nhưng nó cũng là cái phanh đấy ạ.
Nó làm thứ mà làm cho người ta phải.
Thực hiện một việc gì cũng nghĩ đến những cái hậu quả.
Giá mà những cơn đau đớn về thể xác.
Mà những kẻ đi xâm lược.
Đành phải gánh chịu.
Được đắp đổi bằng trái tim của người tình đã đành.
Bất hạnh thay là khi họ gặp họa.
Thì những kẻ trong vai người tình.
Nhanh như cắt sẽ cong đuôi bỏ chạy.
Nếu đúng như câu nói.
Chết là hết.
Thì hẳn là Hoàng Văn Dũng may mắn hơn Nguyễn Thị Lượng.
Và Ngô Thị Thúy.
Bởi anh này không phải tận mắt chứng kiến.
Sự quay quắt của người tình.
Giữ được mạng sống.
Nhưng người thì suốt đời tàn phế.
Kẻ vùi chôn phần đời còn lại.
Trong chốn lao tù.
Những đâu đã hết trong đau đớn.
Lượng và Thúy còn phải chịu.
Sự phỉ báng của người đã cùng mình.
Thế non hẹn biển.
Đảng Quang Chính.
Khi được hỏi về Thúy đã lớn tiếng chỉ trích.
Sự bất nhân của người tình.
Khiến các con của anh ta mất mẹ.
Thế mới thấy.
Chữ tình trong những mối quan hệ trên nặng nhẹ đến mức nào? Chưa có cái chứng minh nào rằng việc ngoại tình mang lại những kết.
Tốt đẹp và bền vững rồi vĩnh viễn. Liên quan đến các cái ngoại tình thì tôi thấy hay liên quan đến cái vụ án nhiều hơn, chứng tỏ rằng là.
Thì ít mà thiệt hại thì rất là nhiều.
Đơn giản hơn.
Tức là ở mức độ thấp nhất thì.
Bầu không khí gia đình.
Nó căng thẳng.
Vợ chồng cãi cọ xích mích.
Rồi thậm chí là bạo lực gia đình.
Đánh đấm lẫn nhau.
Nghi kỵ ghen ghét.
Và nặng hơn thì là những vụ án mạng mà.
Chúng ta đều đã biết.
một điều có thể khẳng định chắc chắn rằng
Một điều có thể khẳng định chắc chắn rằng.
Đằng sau hầu hết những mối tình tay ba.
Bao giờ cũng là đau khổ nước mắt.
Và sự trả giá đắt đỏ.
Trước hết là những người trong cuộc.
Họ chẳng thể có được cuộc sống bình yên nữa.
Những nạn nhân của vụ án mạng.
Xuất phát từ mối tình tay ba.
Phải khép lại cuộc sống của mình.
Trong khi còn biết bao dự định tương lai.
Chưa được thực hiện.
Những tội nhân.
Tước đoạt mạng sống của người khác.
Phải chịu sự trừng trị thích đáng của pháp luật.
Và đôi khi.
Họ phải đền mạng.
Không chỉ là nước mắt của những người trong cuộc.
Mà cha mẹ, những người thân.
Của các nhân vật chính trong các câu chuyện tình Tây Ba.
Cũng phải sống một đời.
Trong điều tiếng dày dứt.
Người mất con thì đau khổ tuyệt vọng.
Kẻ có con.
Mang tội giết người thì e chỉ nhục nhã.
Tuổi xế chiều.
Bố mẹ Hoàng Văn Dũng đã mất đi chỗ dựa cuối cùng.
Khi mà người con trai họ thường đặt rất nhiều kỳ vọng.
Lại chết vì một lý do vô nghĩa.
Khi Dũng còn sống thì gia đình tôi thì đỡ chật vật hơn.
Hơn tháng là con gái.
Chu cấp cho hai ông bà.
Được vài ba triệu bạc.
Thì về nhà là cái trang trải trong gia đình.
Rồi nuôi ăn học.